Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 3, UBND tp Hải Phòng cùng với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Yêu cầu các địa phương tuyệt đối không chủ quan trước diễn biến của bão.
Tổ chức triển khai các nhiệm vụ để chủ động ứng phó với cơn bão số 3, giảm thiểu tối đa thiệt hại do bão gây ra.
Cụ thể, các ngành địa phương chủ động thực hiện các phương án sơ tán nhân dân ở khu vực trũng thấp ven sông ven biển.
Khu nhà cũ yếu, khu du lịch biển, khu vực có nguy cơ sạt lở và trên các phương tiện đã về nơi neo đậu.
Tổ chức kiểm tra và thực hiện biện pháp bảo đảm an toàn đê điều công trình đang thi công, cầu tàu, bến cảng.
Các cơ sở đóng mới và sửa chữa tàu thuyền, công trình giao thông, công trình công cộng, hệ thống truyền tải điện.
Thông tin liên lạc, khu vực khai thác khoáng sản, khu nuôi trồng thủy sản, trang trại, gia trại nông nghiệp, cắt tỉa cây xanh.